các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vũ đến ăn nhậu tại quán lẩu cá của bà Nguyễn Thị Tuyết Minh tại đường Trương Công Định, phường 3, thành phố Vũng Tàu.
Trong lúc thanh toán tiền, Vũ đã nảy sinh mâu thuẫn với nhân viên của quán nên gọi điện cho một thanh niên tên Tuấn đến giúp Vũ giải quyết mâu thuẫn.
Khoảng 15 phút sau, Tuấn cùng năm đối tượng khác mang theo ống tuyếp sắt, dao tự chế đến tìm đánh các nhân viên của bà Minh.
Phát hiện nhóm thanh niên này xuất hiện, các nhân viên của quán bỏ chạy.
Trước khi rời khỏi hiện trường, Vũ đã dùng một con dao tự chế đến đập phá nhiều tài sản của cơ sở này.
Cơ quan công an đang truy tìm đối tượng tên Tuấn để làm rõ hành vi phạm tội của nhóm đối tượng trên.
Sau nhiều thời gian theo dõi mật phục, Công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương đã triệt phá thành công chuyên án tàng trữ buôn bán trái phép heroin trên địa bàn.
Đối tượng bị bắt trong chuyên án là Phạm Quang Tùng, trú tại khu 6 thị trấn Gia Lộc.
Khi đang có hành vi bán heroin được đựng trong gói giấy nhỏ màu vàng cho một con nghiện ở huyện Ninh Giang.
Quá trình bắt giữ và khám xét tại nơi ở, lực lượng công an còn thu giữ thêm 15 gói giấy nhỏ bên trong chứa chất dạng bột cục được xác định là heroin.
Tùng khai nhận đã mua số ma túy trên ở Hải Phòng.
Sau khi mua về, đối tượng chia ra các gói nhỏ bán cho các con nghiện để kiếm lời.
Bản thân đối tượng là con nghiện đã có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản, một tiền sự về tội đánh nhau.
Còn tại tỉnh Lào.
Lào Cai vào rạng sáng ngày 2 tháng 7, tổ công tác của đồn biên phòng A Mú Sung, Bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai.
Đã bắt giữ được hai đối tượng vượt biên giới từ Trung Quốc về Việt Nam qua sông Hồng.
Tại khu vực biên giới thuộc xã A Mú Sung, huyện Bát Sát.
Kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng bộ đội biên phòng còn phát hiện nhiều gói ma túy.
Khi đưa về đồn biên phòng, các đối tượng khai nhận là Hà Văn Trung và Giàng Văn Trung.
Cùng chú tại xã Nậm Trạc, huyện Bát Sát, do nghiện ma túy.
Tối ngày 1 tháng 7, hai đối tượng rủ nhau vượt biên sang Trung Quốc mua ma túy về để sử dụng.
Và bán cho các con nghiện để kiếm lời nhưng đã bị bắt giữ.
Trên người hai đối tượng, lực lượng biên phòng đã phát hiện 5 gói nhỏ.
Có thể chia thành 170 tép heroin cùng bơm kim tiêm vào nước cất.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây, Công an tỉnh Khánh Hòa liên tiếp triệt phá.
Được nhiều đường dây tội phạm mua bán trái phép chất ma túy.
Số lượng ma túy thu được nhiều hơn.
Quy mô, thủ đoạn tinh vi hơn.
Điều đó cho thấy tội phạm ma túy ở địa bàn du lịch như là Khánh Hòa diễn biến ngày càng phức tạp.
Công tác đấu tranh ngày càng khó khăn hơn, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Khánh Hòa.
Bịch ma túy đá cùng một số khẩu súng ngắn là tăng vật của một vụ án ma túy.
Vừa được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Khánh Hòa triệt phá vào đầu tháng 6 vừa qua.
Nhóm tội phạm này có sự liên kết hết sức tinh vi để đưa ma túy đá từ tỉnh khác về Nha Trang tiêu thụ.
Qua việc ngụy trang bằng các thùng hàng ký gửi.
Còn đây là nhóm tội phạm chuyên lợi dụng thuê các phòng nghỉ khách sạn làm nơi tàng trữ, mua bán, sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ 46 gam chất ma túy các loại. Thủ đoạn của bọn chúng hoạt động là ngày càng tinh vi, thì các đối tượng bây giờ vẫn liên hệ với nhau qua điện thoại di động.
quá trình điều tra lực lượng công an đã bắt giữ bốn mươi sáu gram chất ma túy các loại
Tượng là thường thường mua bán trao đổi với nhau là vào ban đêm. Tại Khánh Hòa, hiện có gần 1.200 người nghiện ma túy, tăng 83 người so với cách đây 2 năm.
Trong số người nghiện ma túy thì có tới hơn một nửa nằm trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Và loại ma túy mà người nghiện sử dụng nhiều là ma túy dạng đá.
Và khi số người nghiện chưa được kiềm chế kéo giảm.
Thì có nghĩa công tác đấu tranh với tội phạm mua bán còn hết sức khó khăn.
Đối tượng lợi dụng cái chỗ dưới gầm cầu này trống trải, lợi dụng những cái bãi câu.
Thì những đối tượng là giả danh đi câu, đi chích.
Nói chung là ở đây là trong địa phương thì cũng có, mà ngoài địa phương thì cũng có.
Và các ngành, các cấp phải tham gia công tác tuyên truyền phòng chống tội phạm ma túy.
Phát động quần chúng nhân dân tham gia phong trào phòng chống tội phạm nói chung và tội phạm ma túy nói riêng.
Thứ hai là phải tập trung lực lượng.
Cả trinh sát, cả các lực lượng khác là phải bám sát địa bàn, lĩnh vực trọng điểm phức tạp về ma túy.
Phải nắm vững tình hình về tội phạm ma túy, từ đó mới phát hiện các đầu mối.
Lập ra các kế hoạch, các phương án để đấu tranh với tội phạm ma túy.
Dù chỉ hoạt động với tính chất nhỏ lẻ.
Nhưng tình hình hoạt động của tội phạm ma túy ở tỉnh Khánh Hòa vẫn còn diễn biến hết sức phức tạp.
Là địa bàn du lịch, giao thông thuận tiện, lượng khách vãng lai lớn.
Các loại hình dịch vụ phát triển, tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp phát sinh tội phạm và tệ nạn ma túy.
Để nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm ma túy.
Bên cạnh sự nỗ lực của các lực lượng chức năng thì vai trò của chính quyền và người dân là hết sức quan trọng.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa về vụ việc bắt 11 đối tượng có hành vi đánh bạc.
Vào ngày 1 tháng 7 năm 2016 tại huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Quá trình đấu tranh với các đối tượng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Kạn đã làm rõ thêm một số chi tiết liên quan đến vụ việc này.
Đến sáng ngày 3 tháng 7 năm 2016, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Kạn đã làm rõ và ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 7 đối tượng.
Và thu giữ thêm số tiền gần 13 triệu đồng mà các đối tượng khai nhận để sử dụng cho việc đánh bạc.
Tổng số tiền các đối tượng sử dụng cho việc đánh bạc là 33.400.000 đồng.
Các đối tượng bị tạm giữ hình sự gồm Trần Quốc Chính, Hoàng Văn Ánh, Cao Văn Quỳnh, Mã Văn Minh, Phương Văn Lê, Trần Văn Đại và Hoàng Văn Cường.
Thưa quý vị và các bạn, vấn nạn thuốc lá lậu vẫn hoành hành trên biên giới Tây Nam với nhiều phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Thời gian qua, mặc dù các lực lượng chức năng đã có nhiều nỗ lực, triển khai nhiều biện pháp nhằm ngăn chặn tình trạng buôn lậu thuốc lá.
Thế nhưng tại một số tỉnh thành.
Như là Long An, Tây Ninh, An Giang, Đồng Tháp và thành phố Hồ Chí Minh thì tình trạng này vẫn tiếp diễn.
Đêm ngày 1 tháng 7, Ban chỉ đạo 389 quốc gia, Cục Phòng chống tội phạm về buôn lậu Bộ Công an.
Phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm về ma túy miền Nam, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Công an huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Mật phục và đồng loạt tấn công vào các đường dây vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu trên tuyến biên giới Việt Nam Campuchia. Lúc 21.

Sông ngòi chằng chịt, nhất là các kênh rạch, ô bàn cờ thì các đối tượng.
Dùng những xuồng máy, ghe máy, những người dân không có công việc làm.
Vận chuyển thuốc lá điếu, rồi chúng tổ chức rất nhiều lực lượng canh gác.
Ở tất cả các con đường đi vào khu vực buôn lậu.
Và thời gian hoạt động của chúng diễn ra là chủ yếu về đêm khuya.
Và các cái kênh rạch chằng chịt. Do đó các lực lượng chức năng.
Phải áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ linh hoạt.
Thì mới ngăn chặn và bắt giữ được các đối tượng này.
Trước cái tình hình còn diễn ra phức tạp như vậy.
Thì cái hướng tới lực lượng công an sẽ phối kết hợp cùng các cái ngành chức năng.
Trên địa bàn huyện là coi như trước mắt là vận động.
Tiếp tục vận động nhân dân là coi như là bây giờ không bao che.
Với đối tượng buôn lậu đó, rồi bây giờ là tạo cái điều kiện để cho cái người dân.
Để có công ăn việc làm ổn định.
Không tiếp tay hoặc là không tiếp tục để là bây giờ là buôn lậu.
Theo thống kê năm 2015, các lực lượng chức năng trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 2.355 vụ, bắt giữ 1.108 đối tượng vi phạm.
Tịch thu hơn 1,5 triệu gói thuốc lá các loại, xử phạt vi phạm hành chính.
Hơn 13 tỷ đồng, chuyển cơ quan điều tra 19 vụ, khởi tố 70 vụ, 67 đối tượng.
Tiếp tục là thông tin về việc bắt giữ hai đối tượng bị truy nã bỏ trốn khỏi địa phương.
Vừa bị công an tỉnh Con Tum bắt giữ và di lý về địa phương.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Ngày nắng có nơi nắng nóng, chiều tối mưa xuất hiện mang tính cục bộ.
Nhiệt độ là từ 25 đến 36 độ.
Nhìn chung thời tiết tại đây được nhận định là sẽ thuận lợi cho các hoạt động du lịch biển.
Trong mấy ngày tới.
Khu vực Tây Nguyên, trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn.
Với cường độ bức xạ ở mức trung bình, chiều tối có mưa rào.
Và dông rải rác. Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 21 đến 32 độ.
Các tỉnh Nam Bộ do chịu ảnh hưởng đơn thuần của đới gió Tây Nam có cường độ yếu đến trung bình.
Nên trong 3 ngày tới, toàn vùng có mây thay đổi, nắng gián đoạn trong ngày.
với nhiệt độ trưa chiều ở ngưỡng 34 độ.
Đến chiều tối mây rông sẽ kéo đến và cho mưa rào rải rác trên khu vực.
Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã khép lại bản tin.
Ba online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.